xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Chung. Năm 1984, trong một lần về thăm khu địa đạo Phú Thọ Hòa, đồng chí Nguyễn Văn Linh, khi đó là bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đã chỉ đạo nên khôi phục lại khu di tích này để giáo dục cho thế hệ trẻ.
Làm lại các di tích này cốt không chỉ để ca ngợi những cái đã qua, mà chính là để truyền lại tinh thần đoàn kết, yêu nước, tinh thần chiến đấu anh dũng cho thế hệ thanh niên ở thành phố chúng ta, đất nước chúng ta.